Dự án đầu tư xây dựng tuyến cao tốc Đồng Đăng, tỉnh Lạng Sơn, Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng.
Theo hình thức đối tác công tư vừa được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Dự án này sẽ đáp ứng nhu cầu vận tải, phục vụ cho mục tiêu thúc đẩy kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, giữ vững chủ quyền biên giới quốc gia.
Theo phê duyệt, tuyến cao tốc Đồng Đăng Trà Lĩnh có chiều dài khoảng 115 km.
Quy mô dự án 4 làn xe, tốc độ thiết kế 80 km một giờ. Đối với đoạn địa hình khó khăn.
Cho phép thiết kế với vận tốc 60 km một giờ. Tổng mức đầu tư dự kiến là 20.939 tỷ đồng.
Dự án được triển khai trong hai giai đoạn, giai đoạn 1 từ năm 2020 đến 2024.
Giai đoạn hai hoàn thiện, thực hiện sau năm 2025.
Mục tiêu đầu tư dự án nhằm đáp ứng nhu cầu vận tải, kết nối trung tâm kinh tế chính trị.
Với các tỉnh miền núi phía Đông Bắc, các khu kinh tế, khu du lịch quốc gia, khu công nghiệp.
Phục vụ cho mục tiêu thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh.
Giữ vững chủ quyền biên giới quốc gia.